Mỗi người phụ nữ chúng ta đều có một định nghĩa khác nhau về hạnh phúc.
Với người này là đủ đầy về vật chất, còn với người kia là những giá trị về tâm hồn.
Nhưng ngày hôm nay, nhân ngày Quốc tế Phụ nữ, mời quý vị cùng gặp gỡ một người phụ nữ với niềm hạnh phúc đến từ đam mê.
Vốn có tình yêu hoa lá cỏ cây từ nhỏ, nên nhiều năm qua, chị Nguyễn Thị Thuần đã chọn làm bánh thạch 3D dựa trên họa tiết hoa lá để tạo niềm vui cho riêng mình.